Dõi chương trình có một ngày mới khỏe mạnh và tràn đầy niềm vui. Thưa quý vị, ngày 19 tháng
Bộ Y tế cho biết là Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào mắc viêm phổi cấp do chứng mới virus corona. Tuy nhiên, trong bối cảnh một số nước trong khu vực đã ghi nhận các trường hợp viêm phổi cấp do virus này xâm nhập, đặc biệt là trong thời gian tới, Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến gần.
Nguy cơ dịch bệnh lây lan vào Việt Nam là hoàn toàn có thể.
Theo thông báo của Bộ Y tế tại Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Thông qua việc giám sát tại cửa khẩu của hệ thống kiểm dịch y tế tại Đà Nẵng.
Đã phát hiện hai trường hợp quốc tịch Trung Quốc cư trú tại thành phố Vũ Hán.
Nhập cảnh vào Việt Nam có biểu hiện sốt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Cả hai đã được cách ly và quản lý kịp thời.
Qua theo dõi sức khỏe, cả hai trường hợp này đều không có biểu hiện của bệnh viêm phổi.
Sau đó đã hết sốt, kết quả xét nghiệm âm tính với virus corona và đã được xuất viện trở về nước.
Như vậy, tính đến ngày 19 tháng 1, Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào mắc virus corona.
Tuy nhiên, do nước ta có giao lưu thương mại du lịch rất lớn với Trung Quốc.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo giám sát chặt chẽ dịch bệnh tại các cửa khẩu.
Bệnh viện và các cộng đồng để phát hiện sớm và sẵn sàng thu dung.
Điều trị, quản lý tốt các trường hợp bệnh ngay khi phát hiện trường hợp bệnh xâm nhập.
Đồng thời tổ chức các đoàn công tác của Bộ Y tế đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các địa phương để bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh được thực hiện một cách liên tục.
Kể cả trong dịp Tết Nguyên đán và những ngày lễ hội dịp đầu năm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông đã có kết luận điều tra.
Và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân để truy tố 21 bị can trong đường dây xăng giả của Trịnh Sướng.
Chuyên án đã điều tra khởi tố 4 vụ án, trong đó công an đã kết thúc điều tra 3 vụ án với 21 bị can.
Đề nghị truy tố về tội sản xuất buôn bán hàng giả, một vụ án còn lại vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo kết luận điều tra, công ty của Trịnh Sướng không đủ điều kiện pha chế sản xuất xăng dầu.
Nhưng đã tổ chức pha trộn dung môi, hóa chất tăng rôn và hỗn hợp màu azo với xăng nền tạo thành xăng A95 E5 RON 92 giả.
Với khối lượng lớn để bán lẻ ra thị trường.
Cơ quan công an xác định từ năm 2017.
Đến thời điểm bị bắt, công ty của Trịnh Sướng đã pha chế sản xuất hơn 145 triệu lít xăng giả.
Qua đó hưởng lợi trên 120 tỷ đồng.
Thưa quý vị, làm tranh giấy xoắn không chỉ là một công việc giúp người khuyết tật tìm thấy niềm vui.
Ý nghĩa của cuộc sống, mà còn có thể giúp họ có được một công việc ổn định để tự lo cho bản thân và cả những người đồng cảnh.
Câu chuyện mà chúng tôi ghi nhận được dưới đây là một minh chứng.
Anh Trần Ngọc Hòe, xã.
Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình là một người khuyết tật vận động.
Sớm mắc căn bệnh loãng xương cơ tiến triển nên khả năng đi lại của anh bị hạn chế.
Ước mơ có được một ngành nghề, một công việc ổn định và có thể mở một cơ sở giúp đỡ những người đồng cảnh ngộ.
Anh đã quyết tâm tham gia khóa học đào tạo làm tranh giấy xoắn ở Hà Nội.
Để rồi trở về mở ra một cơ sở làm tranh giấy xoắn trên chính quê hương của mình.
Đến nay, sau gần 3 năm.
Anh không những đưa được các sản phẩm do mình làm ra tới thị trường.
Mà còn có thể lập nên nhóm bình an, cưu mang, giúp đỡ và dạy nghề cho những người cùng cảnh.
Thì cái tranh cuốn giấy này thì nó rất là cầu kỳ.
Độ bền của nó cũng rất là cao.
Nó khác biệt với những cái tranh, dòng tranh như tranh thêu, tranh đính hạt cườm, tranh đính đá.
Thì là nó đối với người khuyết tật thì nó rất là nhẹ nhàng.
Nó rất nhẹ nhàng.
Cái nguồn thu thì nó cũng đủ trang trải cho những người khuyết tật.
Với cái nghề tranh này, mình không phải đi ra ngoài bơ trải.
Một cái nghề như này gọi là vừa với sức khỏe mà cũng có tiền thu nhập trang trải cho bản thân.
Từ khi có cơ sở sản xuất tranh giấy xoắn này.
Nhiều người khuyết tật tại địa phương đã có được công an việc làm và có đủ thu nhập cho bản thân.
Các sản phẩm do người khuyết tật làm ra cũng hoàn toàn đáp ứng được.
Với nhu cầu của thị trường.
Mình làm cái nghề này thì thứ nhất là mình được có thời gian để mình đi điều trị bệnh của mình.
Thứ hai nữa là nó cũng nhẹ nhàng để mà phù hợp với cái sức khỏe của mình.
Mình rất thích cái nghề này.
Đối với người khuyết tật thì họ rất là tập trung.
Tập trung cao độ vào những cái việc mà họ yêu thích, họ làm và hai nó phù hợp với sức khỏe.
Thì cái người khuyết tật sản xuất ra các cái sản phẩm thì tương đương hoặc là thậm chí là những cái sản phẩm tinh xảo còn.
Cao hơn các cái sản phẩm của người không khuyết tật làm.
Thế là đáp ứng được thị trường và phát triển các cái ngành nghề nó tốt hơn rất là nhiều.
Tại Ninh Bình nói riêng và nhiều địa phương trên cả nước.
Những người khuyết tật chủ yếu sống ở vùng nông thôn và các khu vực miền núi.
Hầu hết những người khuyết tật đều không có khả năng lao động.
Phải sống dựa vào gia đình, người thân.
Vì thế tìm kiếm việc làm hoặc tự tạo việc làm cho bản thân.
Khởi nghiệp bằng những ngành nghề mình yêu thích.
Là điều hết sức đáng quý.
Và mô hình làm tranh giấy xoắn là một trong những mô hình khởi nghiệp thiết thực.
Đối với cộng đồng người khuyết tật.
Thưa quý vị, vào những ngày cận Tết.
Ghé thăm khu phố cổ với những gian nhà việc truyền thống.
Hay là gian hàng gói bánh chưng thưởng thức bát phở Hà Nội.
Hoặc là xin một câu đối đỏ may mắn.
Có lẽ là một nét văn hóa đặc sắc của người Việt Nam.
Và có một không gian chợ Tết xưa ngay như thế.
Ngay trong lòng thủ đô Hà Nội đang thu hút rất nhiều du khách.
Những ai muốn trải nghiệm và quay về với những giá trị truyền thống.
Từ bao đời nay của dân tộc Việt Nam.
Không gian chợ Hà Thành ngày Tết được tái hiện tinh tế.
Trong khuôn viên khách sạn Metropole Hà Nội, khách sạn trăm tuổi.
Đã từng là chốn giao lưu của giới quý tộc Hà Thành.
Trong suốt nửa đầu thế kỷ 20.
Để chào đón Tết Nguyên đán Canh Tý với nhiều hoạt động thú vị.
Khách tham quan có thể cảm nhận không khí và nét văn hóa Việt.
Thấm đượm trong từng cây nêu.
Mái nhà Việt hay hình ảnh ông đồ già ngồi cho chữ.
Các trò chơi dân gian tiêu biểu.
Cho sinh hoạt văn hóa cộng đồng mùa lễ hội.
Chợ Tết Hà Thành còn đặc biệt hấp dẫn.
Vì hội tụ đa dạng nhu cầu mua sắm Tết của người dân Hà Nội.
Như mứt Tết, thực phẩm hữu cơ chất lượng cao.
Cùng nhiều loại đồ uống từ rượu dân tộc tới rượu vang thượng hạng.
Với những hoạt động thú vị này.
Không gian Tết Hà Nội xưa với 36 phố phường nhộn nhịp, tấp nập.
Sẽ làm sống lại ký ức về một thời chơi Tết dạo dực của mảnh đất Kinh Kỳ.
Dự kiến sức mua trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sẽ tăng khoảng từ 10 đến 12% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện tại thì các hệ thống trung tâm thương mại, siêu thị.
Các sản phẩm bánh mứt kẹo hay giỏ quà Tết.
Các thực phẩm thiết yếu như nước mắm, dầu ăn, đường sữa.
Được bày bán với rất nhiều mẫu mã và chủng loại phong phú.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm Tết của người dân.
Với nhu cầu.
Tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Các siêu thị, trung tâm thương mại, đặc biệt là các hội chợ xuân.
Đang là nơi thu hút nhiều người tiêu dùng đến tham quan và mua sắm.
Tại hội chợ Xuân Canh Tý năm 2020.
Ở trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp.
Những mặt hàng phục vụ cho dịp Tết.
Như giò chả, bánh trưng, mứt tết.
Là những mặt hàng được người dân quan tâm và tìm mua.
Hội chợ Tết này thì nói chung mặt hàng rất là phong phú và đa dạng.
Hàng hóa thì rất là.
Đảm bảo chất lượng. Đong.
Cân đong đầy đủ.
Và những người bán hàng rất là niềm nở.
Nói chung là giá cả hợp lý.
Và chất lượng rất đảm bảo.
Ở đây là không phải mặc cả gì cả.
Nhân viên bán hàng thì vui vẻ.
Thôi vào đây cũng vừa là giải tỏa cái tâm lý đi.
Tôi thấy rất nhiều mặt hàng từ Bắc vào Nam.
Muốn xài đồ gì thì cũng đi vào quầy đấy thôi.
Thay vì lựa chọn mua hàng tại các chợ truyền thống.
Thì nhiều người tiêu dùng đã có xu hướng lựa chọn mua sắm.
Những mặt hàng nông sản tại các siêu thị hội chợ xuân.
Bởi đây là những địa điểm được người tiêu dùng đặt niềm tin vào chất lượng hàng hóa.
Cũng như vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ban tổ chức chúng tôi thì có một cái phòng kiểm nghiệm.
Của Trung tâm Kiểm định và Chứng nhận Sản phẩm Nông nghiệp của Hà Nội.
Thường xuyên lấy những mẫu của các gian hàng ngẫu nhiên để kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm.
Có thể nói đến thời điểm này thì các cái gian hàng đã cam kết thực hiện đúng cái quy định của ban tổ chức.
Và các cái mẫu hàng thì đang được kiểm tra.
Và cũng chưa phát hiện được cái sản phẩm nào mà không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thông thường dịp cuối năm, nhiều mặt hàng sẽ có xu hướng giá tăng cao.
Tuy nhiên, việc bán hàng bình ổn theo giá được niêm yết rõ ràng.
Đã được thực hiện ngay từ khi bắt đầu hội chợ.
Giò nhà mình là làm.
Đang bán giá giò lụa là 200.000 một cân.
Nó sẽ cao hơn ngày thường là từ 10 đến 20 nghìn.
Lý do là giá thịt lợn nó tăng đột biến hơn mọi năm.
Năm nay nói chung là sẽ cao hơn năm trước.
Nhưng mà năm nay thì cũng hạn chế tối đa để tăng giá.
Để cho mọi người tiêu dùng thì dễ mua sắm hơn trong dịp Tết.
Sức mua hàng hóa vào dịp Tết có thể tăng khoảng từ 15 đến 20% so với ngày thường.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị về nguồn hàng.
Phương án cung ứng hàng hóa phục vụ Tết chú đáo của các địa phương, doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh đã đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Thưa quý vị, vài năm trở lại đây thì cây mai bonsai.
Đã trở thành sự lựa chọn của nhiều gia đình mỗi dịp Tết đến xuân về.
Vì vậy, nhiều nhà vườn ở Bình Định đã chuyển hẳn sang trồng mai bonsai.
Phục vụ Tết và phục vụ người chơi cây nghệ thuật.
Những ngày này, không khí tại các làng mai ở xã Nhơn An, thị xã An Nhơn.
Tỉnh Bình Định được mệnh danh là thủ phủ mai miền Trung.
Mua bán khá nhộn nhịp, khách xuôi Nam ngược Bắc.
Với dáng dấp nhỏ gọn và đầy uyển chuyển, những gốc mai bonsai.
Tại làng mai Nhơn An luôn được khách chơi mai săn lùng.
Những gốc mai bonsai có giá từ một vài triệu đồng cho đến hàng trăm triệu đồng.
Mang lại thu nhập cao cho chủ vườn.
Mai bonsai nó đòi hỏi về kỹ thuật rất cao, phải có tay nghề và có.
Đầu óc trừu tượng thì anh mới tạo ra được một cái tác phẩm theo như ý của anh.
Thì đấy là điều yếu tố thứ nhất. Thứ hai nữa là.
Một cây bonsai mà khi mà anh làm hình thành ra thì nó giá tiền nó rất là cao.
Cao hơn 5-10 lần những cái cây bình thường.
Nhà vườn của anh Ngô Mạnh Tuân ở làng Mai Nhơn An có hơn 1.000 chậu mai bonsai.
Với nhiều dáng thế độc đáo, nhiều chậu hoa mai đã khoe sắc vàng rực.
Anh Tuân cho biết khách hàng hiện nay ưa chuộng cây mai nhỏ gọn.
Dáng thế đẹp, mới lạ và những dáng thế chuẩn của bonsai quốc tế.
Phục vụ thị hiếu của người chơi cây nghệ thuật.
Những cái giống hoa mà thị trường mà đang chuộng bữa nay là những cái giống mai cúc.
Nhiều tầng cánh, nở thì lâu tàn.
Đặc biệt là những cái giống mai mà nó chịu đựng được.
Cái không khí lạnh được, có thể là trời lạnh.
Nó vẫn nở hoa được để cho mọi người chơi.
Nghề mai bonsai đầu tư cao, kỳ công nhưng mang lại thu nhập cao nên nhiều nhà vườn.
Trồng mai truyền thống đã chuyển hẳn qua trồng mai bonsai.
Mỗi năm thu nhập từ 300 đến 500 triệu đồng, có chủ vườn thu nhập cả tỷ đồng.
Theo nhìn nhận từ các chủ vườn mai năm nay, mai bonsai nở đẹp.
Trúng vụ, thị trường mai Tết tăng khoảng 50% so với giá năm ngoái.
Chủ vườn rất phấn khởi.

Quân đội Mỹ vừa triển khai hàng chục xe tải chở thiết bị quân sự và hậu cần.
Tới các dầu mỏ ở tỉnh Deir ez-Zor và Al-Hasaka của Syria.
Đây là những mỏ dầu có vị trí chiến lược quan trọng nhất ở Syria.
Chính quyền Syri đã nhiều lần cáo buộc quân đội Mỹ đang hiện diện phi pháp.
Và ăn cắp tài nguyên thiên nhiên của nước này một cách trắng trợn.
Tuy nhiên, Washington phản bác nước này không tìm kiếm lợi ích kinh tế.
Doanh thu từ việc bán dầu sẽ thuộc về lực lượng người Kurd kiểm soát tại Syri.
Để họ duy trì sức mạnh và quản lý các trại giam giữ tù binh khủng bố.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cảnh báo sẽ sử dụng vũ lực chống lại bất kỳ ai.
Tìm cách thách thức quyền kiểm soát các mỏ dầu này, cho dù đó là quân đội Syri hay Nga.
Các binh sĩ Mexico hôm qua chặn khoảng 1.500 người di cư Trung Mỹ vào nước này từ Guatemala.
Lực lượng vệ binh quốc gia Mexico đã khẳng định với người di cư rằng họ sẽ không thể nhập cảnh nếu không có thị thực.
Hay là giấy tờ nhập cư, và hành động lén vượt biên là rất nguy hiểm.
Đa số những người di cư đã xuất phát từ Honduras vào ngày 14 tháng 1 vừa qua.
Và đến được cây cầu trên sông Suchiate của bang Chiapas vào sáng ngày 18 tháng 1.
Đây là con sông phân chia biên giới giữa Guatemala và Mexico.
Trong khi đó, đụng độ đã xảy ra tại khu vực biên giới Guatemala với Mexico.
Khi một số người biểu tình cố tìm cách vượt biên.
Tuy nhiên, khi tình hình trở lại bình thường, những người di cư đã chia thành các nhóm nhỏ.
Và được Mexico cho vào khoảng 20 người một lần.
Theo Bộ Nội vụ Mexico, chính quyền đã đề nghị người di cư làm việc tại miền nam nước này.
Song nếu người nào không đồng ý hay tìm cách tị nạn sẽ không được chính quyền cấp giấy phép an toàn vào Mỹ.
Theo kết quả thăm dò dư luận do Viện Quản lý Phát triển Quốc gia thực hiện.
Phần lớn người dân Thái Lan cho rằng các cơ quan chính phủ xử lý không hiệu quả tình trạng khói mù.
Bụi mịn bao trùm nhiều khu vực của thủ đô trong thời gian qua.
Cuộc thăm dò được thực hiện đối với 1.256 cư dân Bangkok.
Thuộc những thành phần có trình độ giáo dục và nghề nghiệp khác nhau.
Theo đó, có 81,06% số người trả lời đánh giá rằng các cơ quan nhà nước chịu trách nhiệm giải quyết vấn đề này không hiệu quả.
Trong số đó, 40,84% nói rằng không hiệu quả do thiếu các biện pháp cụ thể.
Như áp đặt kiểm soát nghiêm khắc đối với các công trình xây dựng, phương tiện xả khói đen hoặc những thủ phạm gây ô nhiễm khác.
Trong khi 36,22% cho rằng các cơ quan chính phủ hoàn toàn không hiệu quả trong từng bộ phận.
Khi được hỏi bản thân họ đã làm gì để giúp giảm bớt bụi, 30,57% trả lời họ dùng phương tiện công cộng thay vì sử dụng xe cá nhân.
Trung Quốc sẽ cấm việc sản xuất, bán và sử dụng các sản phẩm nhựa tại nhiều vùng của nước này bắt đầu từ cuối năm 2020.
Đây là một phần nỗ lực đẩy mạnh kiểm soát ô nhiễm nhựa tại quốc gia này.
Theo văn bản hướng dẫn do Bộ Môi trường và Sinh thái, Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia ban hành, Trung Quốc sẽ sớm ban hành các quy định mới về việc sử dụng và tái chế sản phẩm nhựa.
Theo đó nêu cụ thể các sản phẩm bị cấm. Quy định cũng sẽ bao quát toàn bộ quá trình sản xuất, tiêu thụ và tái chế nhựa, bao gồm các ngành truyền thống cũng như thương mại điện tử và dịch vụ vận chuyển.
Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia cũng cho biết Trung Quốc đặt mục tiêu vào năm 2022 sẽ giảm mạnh lượng tiêu thụ đồ nhựa và đẩy mạnh sử dụng các sản phẩm thay thế. Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức trên.
Thể triển khai xây dựng được. Ngoài ra thì trình tự thủ tục để lựa chọn nhà đầu tư lại phức tạp, lợi nhuận từ nguồn thu của nhà ở xã hội lại không cao nên chưa thể thu hút được doanh nghiệp tham gia đầu tư. Thưa quý vị, nhiều chuyên gia nông nghiệp cho rằng.
Một trong những cách để không có tình trạng giải cứu nông sản.
Thì phải thực hiện tiêu chuẩn nông sản sạch để có nhiều cơ hội chế biến và tiêu thụ.
Vì vậy, việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật quan trọng là đúng cách.
Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp khuyến cáo là cần hướng dẫn người nông dân nuôi trồng sạch.
Vượt qua được những rào cản kỹ thuật, nhất là về chất lượng hay an toàn thực phẩm.
Nguồn gốc xuất xứ nhằm gia tăng cơ hội tiêu thụ.
Hiện nay thì đã có chương trình e-learning về hướng dẫn sử dụng thuốc bảo vệ thực vật an toàn.
Và có trách nhiệm ra mắt vào ngày 19 tháng 9 năm 2019 vừa qua.
Hệ thống e-learning sẽ hỗ trợ nguồn tài liệu trực tuyến.
Giúp Tri cục Bảo vệ thực vật địa phương có nguồn tài liệu tham khảo, công cụ hỗ trợ.
Trong công tác đào tạo nông dân về sử dụng thuốc bảo vệ thực vật an toàn và hiệu quả.
Trong khi đó, báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài.
Nhiều công trình thủy lợi ở Bắc Ninh bị xâm hại.
Mỗi năm thì tỉnh Bắc Ninh phát hiện hàng trăm vụ việc vi phạm pháp luật về bảo vệ công trình thủy lợi.
Trong đó có những vụ việc kéo dài nhiều năm nhưng chưa xử lý được dứt điểm.
Việc chính quyền và các cơ quan chức năng xử lý thiếu kiên quyết các vi phạm.
Là nguyên nhân chính dẫn đến nhiều công trình thủy lợi ở Bắc Ninh đang bị xâm hại nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng lớn đến việc phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh, khiến nhiều người dân bức xúc.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 5.
Thưa quý vị, chúng tôi vừa chuyển tới quý vị khán giả những thông tin mới nhất trên các trang báo phát hành ra ngày hôm nay.
Và trong phần tiếp theo của chương trình Chào ngày mới sẽ là những nội dung khác để thay đổi không khí.
Thì ngay bây giờ mời quý vị và các bạn cùng đến với chị Anh Thư tiếp nối chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội cung cấp đủ thịt lợn cho người dân trong dịp Tết.
Giá đất khung Hà Nội thấp hơn thực tế nhiều lần.
Cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn phục vụ miễn phí dịp Tết Canh Tý.
Đây sẽ là những nội dung được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Nghị định 88 của Chính phủ vừa có hiệu lực quy định chỉ phạt cảnh cáo đối với trường hợp cá nhân mua bán.
Ngoại tệ có giá trị dưới 1.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ khác có giá trị tương đương.
Đây là sự cởi trói kịp thời ngay trước thời điểm Tết Nguyên đán cho các giao dịch ngoại tệ dân sự.
Có giá trị dưới 1.000 đô la Mỹ, loại bỏ các rủi ro pháp lý nặng nề mà các cá nhân có thể gặp phải.
Khi sự mua bán trao đổi các tờ tiền 2 đô đang bùng nổ trong dịp Tết.
Hiện giá bán mỗi tờ 2 đô la Mỹ dao động trong khoảng từ 52.000 cho đến 60.000 đồng một tờ.
Cho mệnh giá in từ năm 2000.
Với các loại hai đô được in năm 1976, giá sẽ lên tới 150 cho đến 180 nghìn đồng một tờ tùy độ mới.
Và cao nhất lên đến 300 cho đến 500 nghìn đồng một tờ với loại 2 đô được in năm 1976.
Có dấu sao sau dãy số series tiền.
Ước tính nhu cầu tiêu thụ thịt lợn của thành phố Hà Nội trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
và khoảng hơn hai mươi hai tấn
Tấn. Hiện nguồn cung trên địa bàn thành phố đã đáp ứng khoảng
Phần còn lại được lấy từ nguồn cung của các tỉnh lân cận.
Bên cạnh đó, từ nay đến Tết Nguyên đán, lực lượng quản lý thị trường sẽ tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra.
Các kho hàng và những đơn vị sản xuất chăn nuôi lớn, tránh tình trạng găm hàng.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn giá cũng sẽ giảm ít nhất 5% so với giá thị trường.
Thời gian vận hành miễn phí bắt đầu từ ngày 15 tháng 1.
Sau đó nhà đầu tư sẽ đánh giá lại toàn bộ hệ thống thu phí, hệ thống bảo đảm an toàn giao thông.
Hiện đoạn tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn mới tới huyện Chi Lăng.
Và còn cách thành phố Lạng Sơn 30 km, cách cửa khẩu Hữu Nghị 43 km.
Công ty BOT Bắc Giang Lạng Sơn đang đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Báo cáo chính phủ các giải pháp bổ sung nguồn vốn ngân sách.
Để hoàn thành nốt đoạn Hữu Nghị Chi Lăng tiến tới thông xe toàn tuyến.
Theo quy định giai đoạn từ 2020 đến 2025.
Bảng giá các loại đất của Hà Nội tăng bình quân 15% so với giai đoạn 2014-2019.
Chỉ riêng mức giá đất nông nghiệp được giữ nguyên.
Cụ thể đối với đất ở tại các quận điều chỉnh tăng bình quân 16.
Đối với các tuyến đường trục chính hai chiều, tăng bình quân 12% đối với các tuyến đường một chiều.
Các tuyến đường còn lại bình quân tăng 15%.
Như vậy, theo bảng giá đất mới do Hà Nội quy định.
Giá đất cao nhất là gần 188 triệu đồng một mét vuông.
Giá đất thấp nhất là hơn 4,5 triệu đồng một mét vuông.
Nằm trong chuỗi các sự kiện Tết vì người bệnh 2022.
Và các doanh nghiệp hảo tâm đã cùng nhau chung tay gói hơn 1.000 chiếc bánh chưng.
Và phát quà cho bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn tại Bệnh viện Nhiệt đới 1.
Bệnh viện Đại học Y, Bệnh viện K Tân Triều.
Tuy rằng món quà nó không có cái giá trị cao về mặt vật chất.
Nhưng mà nó cũng sẽ trở thành một cái liều thuốc tinh thần.
Để phần nào xoa dịu được, bớt được những cái nỗi đau của người bệnh.
Qua đây thì tôi cũng mong muốn rằng là những cái hoạt động thiện nguyện này.
Ngày càng được nhân rộng hơn, được tổ chức một cách thường xuyên hơn.
Chương trình đã trao hơn 600 xuất quà tới tay người bệnh.
Thu hút hơn 400 tình nguyện viên và nhiều doanh nghiệp hảo tâm.
Đem lại cái Tết ý nghĩa cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Không có điều kiện về quê ăn Tết.
Và trong tiểu mục Giao thông 24 giờ hôm nay.
Chúng ta sẽ đến với một tình huống tai nạn xảy ra tại Nam Định.
Được ghi nhận vừa qua.
Theo camera hành trình của xe ô tô phía sau ghi lại.
Tài xế xe máy chở theo một con lợn có trọng lượng lớn.
Nghênh ngang lao đi trên đường đã va quệt.
Và gây nguy hiểm không chỉ cho bản thân.
Mà còn cả cho những người xung quanh.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Khi vượt qua một người đi xe máy.
Bất ngờ va quệt vào người này khiến nạn nhân ngã rất mạnh xuống đường.
Rất may chiếc ô tô đi sau đã kịp thời xử lý nên không gây ra tai nạn kép.
Những ngày giáp Tết.
Lượng người tham gia giao thông lớn.
Nhiều người chở hàng hóa cồng kềnh vừa gây mất mỹ quan đô thị.
Vừa tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Vụ việc này khiến nhiều người vô cùng bức xúc.
Vì việc chở nặng cồng kềnh có thể gây nguy hiểm cho chính người chở.
Và những người tham gia giao thông xung quanh.
Mới đây, một sự việc xảy ra tại thị xã Bến Cát, Bình Dương.
Đã được camera giám sát ghi lại.
Cho thấy do thiếu quan sát.
Tài xế xe bán tải đã lái xe sang đường với tốc độ khá nhanh.
Và mặc dù tài xế xe ben đã cố gắng đánh lái.
Nhưng không thể tránh khỏi va chạm.
Vụ việc đã khiến tài xế xe bán tải bị thương nhẹ.
Còn chiếc xe bị hư hại nghiêm trọng.
May mắn là vào thời điểm xảy ra va chạm.
Phía làn đường đối diện không có phương tiện nào đang di chuyển.
Nếu không, hậu quả sẽ còn nghiêm trọng hơn rất nhiều.
Đây là bài học cho mọi người khi tham gia giao thông.
Hãy quan sát kỹ để bảo đảm an toàn trước khi qua đường.
Và tiếp tục là một trường hợp tham gia giao thông gây nguy hiểm.
Và bức xúc dư luận.
Không chỉ không đội mũ bảo hiểm.
Hai thanh niên ngồi trên xe máy ngay sau đây.
Còn bốc đầu và thách thức cảnh sát giao thông.
Vụ việc xảy ra trên đường Võ Nguyên Giáp hướng về cầu Nhật Tân, Hà Nội.
Clip ghi lại cho thấy hai thanh niên cố tình đi ngang với xe của cảnh sát giao thông.
Và lạng lách, bốc đầu đầy thách thức.
Người quay clip được cho là bạn của hai thanh niên trên cũng rất thích thú.
Tuy nhiên, sau khi được đăng tải.
Cư dân mạng tỏ ra khá bức xúc trước những hành vi tham gia giao thông.
Của những thanh niên trên.
Việc không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, bốc đầu xe không chỉ sai luật.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao gây ra tai nạn giao thông và nguy hiểm cho những người xung quanh.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ngày nay nhu cầu sử dụng ga ngày càng cao trong cuộc sống đô thị.
Tuy nhiên, vấn đề kinh doanh, vận chuyển và sử dụng ga.
Lại luôn tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an toàn.
Và có thể dẫn đến những sự cố cháy nổ nghiêm trọng.
Gây thiệt hại về tài sản và thậm chí là tính mạng con người.
Và các sự cố cháy nổ liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Là hồi chuông cảnh tỉnh cho những đơn vị vận chuyển ga.
Và các cơ quan quản lý nhà nước.
Mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những chiếc xe máy chở bình ga trên các tuyến phố.
Không còn xa lạ với những người tham gia giao thông.
Dường như những cửa hàng ga cũng như các shipper này.
Không biết việc chở bình ga sai quy cách.
Không chỉ gây nguy cơ cháy nổ mà còn có thể gây tai nạn giao thông.
Chỉ cần bình va chạm với phương tiện khác.
hoặc rơi bình ga xuống thì hậu quả rất khó lường. Thì hàng ngày thì mình cũng đi làm.
vì rất dễ gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông
như mình và những người khác nữa
Ngày 20 tháng 11, một vụ tai nạn liên hoàn xảy ra.
Tại ngã tư Lê Văn Lương, Nguyễn Ngọc Vũ, Hà Nội.
Khiến nhiều người dân chứng kiến không khỏi bàng hoàng.
Một chiếc ô tô Mercedes đâm vào xe máy chở ga.
Khiến bình ga phát nổ làm các phương tiện bốc cháy.
Vụ việc này khiến người dân lo lắng.
Khi hàng ngày những chiếc xe máy chở ga.
Chỉ với một kệ hàng đơn giản vẫn luồn lách trên phố.
Thậm chí nhiều người chở bình ga.
Mà không có dây chằng buộc.
Vừa đi vừa vòng một tay ra sau để giữ bình ga.
Mà đi tham gia giao thông mà đường xá của mình nó đông.
Dân chúng đi lại nhiều.
Mà nếu mà chở thế không an toàn.
Bằng cái yêu cầu là cửa hàng ga.
Cần phải có phương tiện gì.
Để là nó làm cho đi lại an toàn nhất.
Muốn làm sao đây là an toàn chung của nhân dân.
chứ không cứ của ai cả của tất cả dân
công tác giả nguyễn văn lương
công tác giả nguyễn văn lương
Tác quản lý vận chuyển chất cháy nổ.
Vẫn còn nhiều lỗ hổng, bất cập.
An toàn của người dân vẫn treo lơ lửng.
Nếu như các đơn vị vận chuyển ga không có ý thức.
Chấp hành về phòng cháy chữa cháy.
Trong dịp gần Tết Nguyên đán này.
Nhu cầu sử dụng ga tăng cao.
Chính vì vậy, cần có những biện pháp chấn chỉnh kịp thời.
Ngăn chặn nguy cơ gây cháy nổ.
Thưa quý vị, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Diễn ra từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 1 năm 2020.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình.
Là sự kiện chính trị có ý nghĩa trọng đại nhất.
Của Đảng, dân tộc và đất nước ta.
Về dự đại hội có 1.510 đại biểu.
Đại diện cho hơn 4,5 triệu đảng viên trên cả nước.
Chủ đề của Đại hội 12 được xác định là.
Tăng cường xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc, dân chủ, xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản.
Trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Chủ đề của Đại hội 12 thể hiện sự đoàn kết, gắn bó.
Quyết tâm phấn đấu của cả nước và toàn dân tộc.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng. Với phương châm đoàn kết,